Dịch Covid-19 ảnh hưởng nghiêm trọng đến hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp.
Đặc biệt là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Việc áp dụng các biện pháp hỗ trợ để doanh nghiệp tăng cường khả năng thích ứng.
Và duy trì hoạt động hiệu quả là rất cần thiết.
Đây là nhận định của các chuyên gia tại hội thảo trực tuyến áp dụng nền tảng số cho doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Bình ổn hoạt động sản xuất kinh doanh và kết nối vốn thời Covid-19.
Do Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam tổ chức.
Theo Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam.
Các doanh nghiệp nhỏ và vừa là xương sống của nền kinh tế toàn cầu.
Chiếm hơn 90% tổng số doanh nghiệp trên toàn thế giới và đóng góp 50 60% lao động toàn cầu.
Dịch COVID-19 đang diễn ra ảnh hưởng nghiêm trọng tới khu vực kinh tế này.
trong bối cảnh khó khăn như vậy chính phủ đã có rất nhiều chính sách hỗ trợ doanh nghiệp

rồi là trên cơ sở

Có khả năng mà tiếp thụ được vốn, hấp thụ được vốn, chứng minh được là cái nguồn nguyên liệu và sản xuất kinh doanh có hiệu quả và tìm được đầu ra thì ngân hàng sẽ tiếp tục cho vay và với lãi suất thấp hơn ban đầu.
Ngoài ra cũng có ý kiến cho rằng để doanh nghiệp có thể thích ứng và hoạt động hiệu quả hơn.
Chính là việc áp dụng nền tảng số.
Các cái doanh nghiệp phần mềm.
các doanh nghiệp phần mềm doanh nghiệp công nghệ đầu tiên
Doanh nghiệp công cụ cung cấp các cái giải pháp chuyển đổi số.
Các giải pháp mà quản lý số.
Thì rồi cũng như là các cái doanh nghiệp cung cấp các cái giải pháp khoa học công nghệ.
Để nâng cao năng suất sản xuất.
Như là tự động hóa rồi là.
thì là những cơ hội
để chúng ta phát triển và giúp cho các doanh nghiệp càng tuyệt vời hẳn
Phát triển và giúp cho các doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp nhỏ và vừa thì thích ứng được cái mô hình sản xuất mới trong cái thời kỳ dịch như thế này.
Tại hội thảo, Viện Khoa học Quản trị Doanh nghiệp nhỏ và vừa đưa ra nền tảng số miễn phí.
Đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2020 cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Trong hoạt động sản xuất kinh doanh và kết nối nguồn vốn hướng tới chuyển đổi số.
Cho phép các doanh nghiệp nhỏ và vừa áp dụng nền tảng số.
Để điều hành hoạt động sản xuất kinh doanh từ xa.
Kêu gọi kết nối vốn cộng đồng và chia sẻ trong thời kỳ khó khăn.